Với sức mua tăng mạnh ở cả nhà đầu tư trong nước lẫn ngoài nước, không có gì bất ngờ khi các mã ngân hàng đều tăng giá mạnh và giao dịch sôi động.
BID thậm chí còn đóng cửa ở mức cao nhất kể từ đầu năm 2016, CTG cao nhất từ tháng 11 năm 2000.
MBB đạt đỉnh cao mới trong lịch sử trên sàn.
Theo thông tin từ Cục Công nghệ Thông tin, Tổng cục Thuế, cơ quan thuế đã giải quyết 492 hồ sơ đề nghị hoàn thuế giá trị gia tăng theo hình thức điện tử.
Với tổng số tiền thuế giá trị gia tăng được hoàn là ba.
Cục Công nghệ Thông tin cũng cho biết, tính đến ngày 20 tháng 5, hệ thống khai thuế điện tử đã được triển khai tại 63 trên 63 tỉnh, thành phố và 100% các chi cục thuế trực thuộc.
Với 585.982 doanh nghiệp tham gia sử dụng dịch vụ khai thuế điện tử.
Đã có 99,88% trên tổng số 586.691 doanh nghiệp đang hoạt động trên cả nước tham gia sử dụng dịch vụ này.
Số lượng doanh nghiệp hoàn thành đăng ký dịch vụ với ngân hàng là 569.745 doanh nghiệp.
Chiếm tỷ lệ 97,11% trên tổng số doanh nghiệp đang hoạt động.
Với số tiền đã nộp ngân sách nhà nước từ mùng 1 tháng 1 năm 2017 đến nay là 213.569 tỷ đồng với 1.322.639 giao dịch nộp thuế điện tử.
Cơ quan thuế các cấp tiếp tục tổ chức vận hành và giám sát hệ thống chặt chẽ để đáp ứng yêu cầu khai và nộp thuế điện tử trong kỳ.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành thông báo số 504 TB-UBND về dự thảo đề án.
Quản lý các cửa hàng kinh doanh trái cây trên địa bàn các quận nội thành của thành phố Hà Nội.
Theo đó, việc kiểm soát quản lý nguồn gốc, xuất xứ và chất lượng sản phẩm.
Bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm của hoạt động kinh doanh các mặt hàng thực phẩm trên địa bàn thành phố là hết sức cần thiết.
Trước mắt, thành phố thí điểm tăng cường quản lý đối với các cửa hàng trái cây trên các tuyến phố, khu dân cư tại các quận nội thành để rút kinh nghiệm.
Tiến tới hoàn chỉnh, ban hành các quy định, quy chế quản lý, triển khai nhân rộng trên toàn thành phố.
Quỹ đầu tư phát triển thành phố Hà Nội, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh thành phố Hà Nội được giao nghiên cứu đề xuất về việc hỗ trợ các cơ sở kinh doanh trái cây.
Có nhu cầu tiếp cận vốn vay ưu đãi để đầu tư trang thiết bị đáp ứng các điều kiện, tiêu chuẩn quy định.
Giữa tuần qua, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã quyết định tăng lãi suất cơ bản thêm 0,25 điểm phần trăm lần thứ hai trong vòng 3 tháng qua.
Fed cũng duy trì dự báo lãi suất sẽ tăng thêm một lần nữa từ nay đến cuối năm, đồng thời đưa ra một số thông tin chi tiết hơn.
Về kế hoạch thu hẹp bảng cân đối kế toán hiện có quy mô lên tới 4.500 tỷ đô la Mỹ.
Theo cơ quan hoạch định chính sách của Fed, các yếu tố nền kinh tế tăng trưởng khiêm tốn, thị trường việc làm tiếp tục được củng cố và lạm phát giảm nhẹ.
Do đó, Fed quyết định tăng lãi suất cơ bản thêm 0,25 điểm phần trăm lên mức 1.
Bà Janet Yellen, Chủ tịch Fed cho biết kế hoạch bán bớt tài sản.
Sẽ được triển khai khá sớm nếu như nền kinh tế diễn biến đúng theo hướng mà Fed kỳ vọng.
Trước kỳ tăng này, Fed đã tăng lãi suất hai lần vào tháng 12 năm 2016 và tháng 3 năm 2017.
Cuộc họp tiếp theo của Fed sẽ diễn ra vào ngày 25 cho đến 26 tháng 7 tới đây.
Và thị trường dự báo lần tăng lãi suất tiếp theo sẽ xảy ra vào tháng 9 năm nay.
Các bộ trưởng tài chính khu vực sử dụng đồng tiền chung châu Âu Eurogroup đã nhóm họp vào giữa tuần qua.
Để thảo luận về quy mô của các khoản vay mới cho Hy Lạp và giảm nợ cho Athens.
Vào năm 2018, theo yêu cầu của Quỹ tiền tệ quốc tế.
Hy Lạp cần hơn 7 tỷ euro vay mới từ quỹ cứu trợ của khu vực đồng euro để trả nợ đến hạn vào tháng 7.
Nhưng chỉ có thể nhận được khoản tiền khi Athens đã đẩy mạnh các cuộc cải cách đã được thông qua.
Một điều kiện nữa là IMF muốn biết thêm chi tiết từ khu vực đồng euro về việc giảm nợ cho Hy Lạp.
Vào cuối của gói cứu trợ trong năm 2018.
Phát biểu trước cuộc họp của các bộ trưởng tài chính khu vực đồng euro.
Nếu không có sự tham gia của IMF.
Khu vực đồng euro sẽ không thể trả nợ cho Hy Lạp trong đợt tiếp theo.
Khiến nước này vỡ nợ vào tháng 7 khi phải trả nợ.
IMF đã tham gia gói cứu trợ mới nhất cho Hy Lạp.
Nước thứ ba kể từ cuộc khủng hoảng nợ công bắt đầu từ năm 2008.
Trong những năm gần đây, chính phủ đã rất quan tâm và nỗ lực cải thiện môi trường kinh doanh.
Môi trường đầu tư theo hướng thông thoáng, cởi mở.
Tạo điều kiện tốt nhất cho sự phát triển của các doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp thuộc khu vực kinh tế tư nhân.
Nhờ đó, môi trường kinh doanh Việt Nam đã có nhiều tiến bộ đáng kể.
Được cộng đồng doanh nghiệp cả trong và ngoài nước ghi nhận và đánh giá cao.
Trong tháng 5, cả nước có 10.954 doanh nghiệp thành lập mới.
Với số vốn đăng ký là 119,2 nghìn tỷ đồng, tăng 9,3% về số doanh nghiệp.
Và tăng 17,8% về số vốn đăng ký so với cùng kỳ năm trước.
Vốn đăng ký bình quân một doanh nghiệp đạt 10,9 tỷ đồng, tăng 7,8.
Tính chung 5 tháng đầu năm.
Cả nước có 50.534 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới với tổng vốn đăng ký là 485,6 nghìn tỷ đồng.
Tăng 12,9% về số doanh nghiệp và tăng 39% về số vốn đăng ký so với cùng kỳ năm 2016.
Vốn đăng ký bình quân một doanh nghiệp thành lập mới đạt 9,6 tỷ đồng, tăng 23.
Nếu tính cả 710,8 nghìn tỷ đồng vốn đăng ký tăng thêm của các doanh nghiệp thay đổi tăng vốn.
Thì tổng số vốn đăng ký bổ sung vào nền kinh tế trong 5 tháng đầu năm 2017.
Là 1.196,4 nghìn tỷ đồng.
Là những minh chứng sống động cho việc thực thi một chính phủ kiến tạo có hiệu quả.
Mang lại niềm tin cho cộng đồng doanh nghiệp.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia kinh tế.
Điều quan trọng tiếp theo là làm thế nào để tinh thần của kiến tạo được lan tỏa với tất cả các cấp.
Các ngành với mức độ mạnh mẽ và quyết tâm hơn.
Tinh thần này đang được coi là động lực của phát triển.
Muốn chuyển nền kinh tế tư nhân để trở thành một cái động lực lớn thì chúng ta phải phát triển cái tinh thần khởi nghiệp.
Tinh thần khởi nghiệp ở mọi người, mọi nhà.
Đặc biệt cái khởi nghiệp.
Tuyên truyền đào tạo để cho các hộ gia đình cá thể có một động lực lớn.
Họ chuyển đổi trở thành doanh nghiệp tư nhân và doanh nghiệp cổ phần.
Và qua đó thì cũng mong muốn rằng là các cái thể chế chính sách của Đảng, Nhà nước sẽ gần gũi hơn.
Và giúp cho các doanh nghiệp tư nhân ngày càng phát triển.
Với việc đàm phán TPP đang trắc trở, xu hướng chống toàn cầu hóa gia tăng.
Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed tăng lãi suất lần thứ hai trong 3 tháng qua.
Và làn sóng cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đang tạo ra nhiều thách thức lớn cho cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Những nhân tố đó có thể dẫn tới sự đảo chiều của thương mại, đầu tư quốc tế.
Và sẽ có ảnh hưởng lớn đến các nền kinh tế mới nổi, có độ mở cao.
Coi xuất khẩu và đầu tư nước ngoài là những động lực tăng trưởng chính như Việt Nam.
Trong bối cảnh đó, yêu cầu đẩy mạnh cải cách thể chế, khơi dậy nội lực.
Thúc đẩy phát triển mạnh mẽ khu vực kinh tế tư nhân trong nước.
Và kết nối được khu vực này với các chuỗi giá trị toàn cầu.
Với khu vực có vốn đầu tư nước ngoài FDI.
Chính là chìa khóa của sự phát triển bền vững.
Nhà nước phải dẫn dắt, phải lôi kéo cái quá trình phát triển.
Đấy là cái dẫn dắt cái quá trình phát triển.
Nhưng đồng thời nó quan trọng hơn cái điều đó, đó là nhà nước phải thúc đẩy.
Nhà nước phải hỗ trợ để làm sao mà huy động được toàn bộ.
phát triển mạnh mẽ
Khi nguồn lực và các tầng lớp nhân dân đi cùng một cái hướng.
Là để tiến tới là đưa đất nước, đưa nền kinh tế, đưa đất nước.
Đến một cái giai đoạn phát triển cao hơn và không ngoài những mục đích gì khác.
Là nâng cao cái phúc lợi và thịnh vượng của người dân.
Tôi cho rằng là như vậy là nhà nước vừa kéo vừa đẩy.
Với mong muốn đạt được tốc độ tăng trưởng kinh tế cao.
Để tạo đà phát triển, nhưng chính chính phủ cũng đã khẳng định.
Quan điểm không tăng trưởng bằng mọi giá.
Vì thế mới có những chỉ đạo quyết liệt về loại bỏ, tháo gỡ rào cản.
Vướng mắc và tạo điều kiện thuận lợi đẩy nhanh tiến độ giải ngân.
Nhưng phải nâng cao hiệu quả dự án đầu tư công, tập trung đẩy nhanh tiến độ các dự án.
Nhưng phải đảm bảo chất lượng công trình, dự án.
Đồng thời giao bộ, ngành và các địa phương kiểm soát chặt chẽ.
Việc đánh giá tác động môi trường đối với các dự án đầu tư.
Kiên quyết không cấp phép đối với dự án không đảm bảo môi trường.
Bên cạnh đó, tuy mục tiêu tăng trưởng kinh tế trong những tháng qua.
Chưa đạt được như kỳ vọng, nhưng dư địa tăng trưởng kinh tế những tháng cuối năm còn nhiều.
Nhà nước kiến tạo theo cái nghĩa là trả lại cho xã hội cái.
Những cái quyền cơ bản hay những cái không gian môi trường cơ bản.
Để cho xã hội, cho người dân hoạt động.
Và với sự hoạt động như thế, sự cởi mở hơn, tự do hơn như vậy.
Và phải trao được đúng quyền chính danh cho các thành phần trong xã hội.
Thì chúng ta sẽ tạo nên được một xã hội có cái sức bật về sức sản xuất.
Về phát triển về văn hóa và đạt được những cái tích cực của xã hội như là công bằng và dân chủ.
Cùng với việc thu hút các nguồn lực ngoài nhà nước tham gia đầu tư.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tiếp tục thực hiện đồng bộ, hiệu quả các giải pháp kiểm soát lạm phát.
Điều hành tăng trưởng tín dụng phù hợp với diễn biến kinh tế vĩ mô.
Gắn với nâng cao chất lượng tín dụng, bảo đảm chỉ đạo triển khai thực hiện tốt nhiệm vụ thu ngân sách, tiếp tục tập trung tháo gỡ khó khăn.
Phát triển sản xuất kinh doanh trên tất cả các ngành, lĩnh vực ngay từ đầu năm.
Thực hiện quyết liệt và hiệu quả hơn nữa tinh thần khởi nghiệp.
Tinh thần tháo gỡ khó khăn cho sản xuất, kinh doanh phải được quán triệt.
Nhất là cải cách thủ tục hành chính, thúc đẩy tái cơ cấu tạo ra sự chuyển biến mạnh mẽ.
Trong thực hiện nhiệm vụ cơ cấu lại nền kinh tế.
Gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng theo hướng chất lượng, hiệu quả.
Nâng cao sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Để đạt được tốc độ tăng trưởng kinh tế 6,7%, các quý còn lại phải tăng trung bình trên 7%.
Nhưng với điều kiện và tình hình thực tế năm 2017 thì mục tiêu này rất khó thực hiện.
Khả năng chỉ đạt khoảng 6,3.
Tại kỳ họp Quốc hội vừa qua, đã có một số đại biểu cho rằng phải thực hiện các chính sách tháo gỡ khó khăn.
Nhưng kiên trì ổn định kinh tế vĩ mô, đẩy mạnh thay đổi chất lượng tăng trưởng.
Bảo đảm bền vững.
Tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14, đa số ý kiến các đại biểu đều bày tỏ sự tán thành.
Với những kết quả đã đạt được trong thực hiện kế hoạch kinh tế, xã hội thời gian qua.
Và đồng tình cao với những giải pháp chính phủ đã nêu trong báo cáo.
Trong đó, nhiều ý kiến đại biểu thể hiện sự đồng thuận với quyết tâm và giải pháp của chính phủ.
Đó là phải tháo gỡ mọi khó khăn, vướng mắc, thực hiện nhiều biện pháp để thúc đẩy GDP năm 2017 đạt 6,7%.
Tạo điều kiện cần thiết để đạt mục tiêu 6,5 đến 6,7% cho cả giai đoạn 5 năm.
Tuy nhiên, rất nhiều đại biểu bày tỏ băn khoăn, làm thế nào để có thể đạt được mục tiêu tăng trưởng GDP 6,7?
Như nghị quyết của Quốc hội đã đề ra.
Ngoài cái nguồn lực từ ngân sách thì chúng ta đã thiết kế ra cố gắng làm sao để ta huy động được cái nguồn lực.
Từ xã hội, từ các tổ chức cá nhân khác nữa. Đây là một cái nguồn lực rất quan trọng.
Bởi vì trên thực tế thì ngoài cái việc tăng cường được một nguồn lực mà đang còn tiềm năng.
Thì còn tăng cường được một nguồn lực mà sử dụng kinh phí nó có vẻ hiệu quả hơn.
Khi mà sử dụng cái kinh phí hoạt động hỗ trợ từ một cái khu vực khác ngoài ngân sách.
Thì chúng ta cũng đã có nhiều cái nghiên cứu để cho thấy rằng nó hiệu quả hơn, nó thực tế hơn.
Đã có ý kiến cho rằng trong điều kiện nền kinh tế của Việt Nam hiện nay.
Giải pháp để thúc đẩy tăng trưởng có tác dụng nhanh, đó là tăng tổng cầu của nền kinh tế.
Cụ thể là tăng khối lượng tiền tệ so với kế hoạch đề ra, tương ứng với việc tăng thêm khoảng 2% tổng dư nợ tín dụng.
Theo kế hoạch từ 18% đến 20%, bao gồm cả tín dụng đầu tư, tiêu dùng.
Vào những lĩnh vực, đối tượng có tốc độ giải ngân nhanh nhất trong năm 2023.
Tuy nhiên, theo tính toán của Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia.
Chỉ số chênh lệch tín dụng trên GDP đã có xu hướng tăng liên tục từ quý 4 năm 2015 cho đến nay.
Và hiện đã ở mức 11% trong quý 1 năm 2017.
Đây là mức cao thứ hai trong giai đoạn 2009-2017, chỉ đứng sau mức 13% của mức quý 1 năm 2011.
Hiện nay là cái chi thường xuyên cộng với chi trả nợ nó đã gần như là chiếm hết cái phần nguồn thu.
Cho nên toàn bộ cái vốn đầu tư xây dựng cơ bản.
Nó không có đủ đảm bảo.
Và đấy là cái nguy cơ của cái việc là khi mà anh thực hiện cái phát triển kinh tế.
Nó sẽ là làm cho nợ nần nó lại ngày càng tăng thêm.
Cho nên ở đây phải là cơ cấu lại cái thu và chi ngân sách theo như các cái định hướng của Bộ Chính trị đã nêu.
Xuất phát từ tính chất quan trọng của việc đạt mục tiêu tăng trưởng trong điều kiện của nền kinh tế Việt Nam hiện nay.
Bên cạnh các nhóm giải pháp chính phủ thì giải pháp để thúc đẩy tăng trưởng có tác dụng nhanh là tăng tổng cầu của nền kinh tế.
Kèm theo đó phải có một số giải pháp như kích thích tiêu dùng dân cư và đầu tư tư nhân.
Nâng cao các giải pháp đối với tín dụng tiêu dùng, tháo gỡ thủ tục hành chính để thúc đẩy các công trình xây dựng đầu tư tư nhân.
Đặc biệt, phải có các giải pháp giải ngân nhanh đầu tư công trong năm 2017, bao gồm các dự án BOT, dự án hạ tầng giao thông.
Thưa quý vị và các bạn, những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm, đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự và phim tài liệu, Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.